Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của Văn phòng Trung ương Đảng, các ban Đảng Trung ương và Hội đồng Lý luận Trung ương.
Vào dự thảo báo cáo chính trị Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Dự thảo báo cáo chính trị xác định phương hướng, mục tiêu, 5 nhiệm vụ chủ yếu, 4 nhóm chỉ tiêu với 20 chỉ tiêu cụ thể.
Ba khâu đột phá và 14 nhiệm vụ giải pháp của thành phố trong nhiệm kỳ mới hai nghìn hai mươi.
Ưu tiên hiện đại hóa, phát triển nhanh và đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội gắn với thiết kế xây dựng một số công trình kiến trúc tiêu biểu của thủ đô.
Các đại biểu đánh giá dự thảo báo cáo chất lượng, sâu sắc, toàn diện và mang đặc trưng của Hà Nội.
Cần làm rõ hơn phần dự báo tình hình, những khó khăn thách thức trong 5 năm tới, tập trung giải quyết dứt điểm những vướng mắc còn tồn đọng.
Kết luận hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định, tiểu ban văn kiện sẽ tiếp tục tiếp thu các ý kiến để xây dựng bản báo cáo chính trị chính thức.
Có chất lượng cao, làm cơ sở lãnh đạo, chỉ đạo phát triển thủ đô, xứng đáng với sự mong đợi của nhân dân.